Cần nâng cao khả năng chống chịu của nền kinh tế, hoàn thiện hành lang pháp lý để ngăn chặn cạnh tranh không lành mạnh là những giải pháp nâng cao sức cạnh tranh của Việt Nam trong bối cảnh kinh tế bất định, là những vấn đề được đưa ra tại Hội nghị ổn định kinh tế và cạnh tranh doanh nghiệp vừa diễn ra tại Hà Nội.
Theo các diễn giả, kinh tế Việt Nam năm 2018 và những tháng đầu năm 2019 đang khởi sắc trên cả ba khu vực sản xuất, cung cầu của nền kinh tế cùng song hành phát triển. Tuy nhiên, khả năng chống chịu của nền kinh tế chưa cao.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới có nhiều bất định, đây là yếu điểm cần có giải pháp phù hợp nhằm tránh những cú sốc từ bên ngoài tới hệ thống tài chính và ổn định kinh tế vĩ mô, tạo môi trường ổn định cho hoạt động doanh nghiệp.
Trước hết thì tôi cũng đã chia sẻ chúng ta cần phải làm ba việc. Một là phối hợp chính sách, đặc biệt chính sách tiền tệ với tài khóa phải làm ở mức độ chặt chẽ hơn, tốt hơn.
Cái thứ hai là tăng cường truyền thông để trấn an cái tâm lý vốn dĩ cái gọi là tâm lý về lạm phát, tâm lý về tỷ giá Việt Nam chúng ta nó tương đối nặng nề.
Và cái thứ ba là cơ quan quản lý cũng cần phải có những cái thông điệp.
Với thị trường, với người dân, với doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, để thúc đẩy nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp trong bối cảnh chuyển đổi số, các chuyên gia khuyến nghị cần nhanh chóng hoàn thiện hành lang pháp lý, ngăn chặn cạnh tranh không lành mạnh.
Cơ quan nhà nước và doanh nghiệp cần phải chia sẻ, phối hợp chia sẻ thông tin để ban hành được những cái khung pháp lý mà nó phù hợp.
Theo cái định hướng là khuyến khích phát triển cho những cái ưu tiên cho những cái tư tưởng sáng tạo, những cái.
Mô hình mới, những sản phẩm mới.
Tuy nhiên thì cũng phải cân nhắc những yếu tố rủi ro, những yếu tố bất ổn định của những cái sản phẩm tài chính này hay là những cái mô hình sản xuất này.
Trong khuôn khổ hội nghị cũng sẽ diễn ra tọa đàm lợi thế cạnh tranh của doanh nghiệp Việt Nam hiện nay.
Tại đây, các đại biểu đã thảo luận và đưa ra các giải pháp thúc đẩy sự phát triển và khả năng cạnh tranh của các doanh nghiệp thông qua chuyển đổi số.
Hội nghị cũng là cơ hội để các nhà quản lý, doanh nghiệp và nhà đầu tư chia sẻ kinh nghiệm và mở rộng hợp tác.